Đây là lần thứ hai Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức lấy ý kiến về Bộ Quy tắc ứng xử trên mạng xã hội.
Hiện tại, bộ quy tắc này đã hoàn thành dự thảo.
Mục tiêu của Bộ Quy tắc ứng xử là thúc đẩy tác động tích cực của mạng xã hội, hạn chế tối đa tác động tiêu cực, ngăn ngừa có hiệu quả mặt trái, lan truyền thông tin xấu độc trên mạng.
Các diễn giả khẳng định sự cần thiết ban hành một bộ quy tắc ứng xử cho từng cơ quan, tổ chức.
Theo đó, đối với các nhà cung cấp dịch vụ mạng xã hội, cần ban hành và công khai các biện pháp phát hiện, thông báo và phối hợp với các cơ quan hữu quan để xử lý, ngăn chặn và đấu tranh loại bỏ các nội dung thông tin xấu độc, các tin đồn gây ảnh hưởng tiêu cực, tôn trọng quyền được bảo vệ thông tin của người sử dụng, không cung cấp thông tin của người sử dụng cho bên thứ ba khi chưa được sự cho phép của chủ thể thông tin.
Bộ quy tắc cũng yêu cầu người sử dụng không được lạm dụng chức vụ, quyền hạn khi ứng xử trên mạng xã hội, ứng xử thuận chiều với thông tin xấu độc, tin đồn, ảnh hưởng tiêu cực, ứng xử trên mạng xã hội trái với chuẩn mực đạo đức công vụ và đạo đức nghề nghiệp, cung cấp thông tin nội bộ liên quan đến các cá nhân tổ chức mà do vị trí công tác của mình có được khi chưa được ủy quyền bởi cơ quan có thẩm quyền.
Bên cạnh đó, cần tăng cường biện pháp truyền thông về bộ quy tắc đến người sử dụng để xây dựng môi trường mạng lành mạnh, an toàn cho người sử dụng.
Trong hai ngày 15 và 16 tháng 12, Đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam, Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc phối hợp với Ủy ban Phát triển Điện ảnh Hàn Quốc tổ chức Lễ hội phim Việt Nam Hàn Quốc 2018 tại Hà Nội.
Đây là hoạt động nhân kỷ niệm 26 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam và Hàn Quốc.
Trong 2 ngày diễn ra lễ hội, khán giả sẽ được thưởng thức những bộ phim có nội dung hấp dẫn và diễn viên xuất sắc như Đại chiến thành An Si, Đi tìm công lý, Cô Ba Sài Gòn.
Khán giả nhỏ tuổi cũng sẽ có dịp thưởng thức những bộ phim hoạt hình nổi tiếng Hàn Quốc như Bánh mì mây, Tayo Bus, Lava, Jadu.
Vé xem chương trình được phát miễn phí. Thông tin chi tiết có tại Facebook của Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc tại Hà Nội. Khán giả quan tâm có thể truy cập vào địa chỉ https://www.facebook.com.
gạch chéo Việt Nam KCC.
Google mới đây đã xóa bỏ 22 ứng dụng trên cửa hàng Play Store. Theo Google cho biết, đây là các ứng dụng được thiết kế nhằm lừa các nhà quảng cáo và thu lợi bằng cách đưa thông báo giả rằng người dùng đã nhấn vào quảng cáo. Những ứng dụng này đã có tới 2 triệu lượt tải về.
Cụ thể, sau khi cài đặt, các ứng dụng sẽ sử dụng mã độc để giả dạng là các ứng dụng khác đang chạy trên thiết bị.
Để tránh việc người dùng nhận ra đây là các ứng dụng giả mạo, quảng cáo sẽ xuất hiện trong các cửa sổ trình duyệt ẩn có kích thước 0 x 0 pixel nhằm đánh lạc hướng người dùng vô tình nhấn vào.
Điều duy nhất giúp người dùng nhận ra vấn đề là khi thấy dung lượng dữ liệu di động sử dụng nhiều lên bất thường và pin máy cũng hao hơn so với thông thường, ngoài việc giả dạng các ứng dụng khác trên máy.
Nhưng ứng dụng này còn lừa cả các nhà quảng cáo tin rằng quảng cáo của họ đã được xem bởi người dùng trên cả hai nền tảng iOS và Android.
Gợi ý duy nhất cho chủ sở hữu điện thoại khi có điều gì đó không ổn là mức sử dụng dữ liệu cao và pin tiêu hao nhanh hơn.
Ngoài việc đánh lừa là ứng dụng khác trên iPhone 5 và iPhone 8 Plus, các ứng dụng độc hại này sẽ đánh lừa nhà quảng cáo.
Tin rằng quảng cáo của họ đã được hiển thị trên 249 mẫu điện thoại Android khác nhau từ 33 thương hiệu chạy trên nền tảng Android 4.4.2 đến 7.
Ba nhà mạng di động có lượng thuê bao lớn nhất là Viettel, MobilePhone và Vinaphone chính thức triển khai dịch vụ chuyển mạng giữ nguyên số di động cho khách hàng.
Trong thời gian đầu, ba nhà mạng sẽ cung cấp dịch vụ này cho các thuê bao trả sau.
Đến ngày 1 tháng 1 năm 2019 sẽ đồng loạt áp dụng dịch vụ chuyển mạng giữ nguyên số cho tất cả các thuê bao của ba nhà mạng trên và Vietnam Mobile.
Người dùng có thể thoải mái lựa chọn cho mình nhà mạng mong muốn mà không bị gò bó, bó buộc về số điện thoại.
Đã dùng lâu năm. Cùng với đó, việc làm này sẽ thúc đẩy sự cạnh tranh và nâng cao năng lực của các doanh nghiệp viễn thông.
Và gia tăng hiệu quả sử dụng tài nguyên kho số di động, góp phần giảm thiểu hiện tượng sim rác và thêm công cụ điều tiết.
Quản lý thị trường cho các cơ quan quản lý.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của Truyền hình Nhân dân để tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Chuyển mạng giữ số là dịch vụ cho phép người dùng của một nhà mạng viễn thông chuyển sang dùng dịch vụ của một nhà mạng khác.
Mà vẫn được giữ nguyên số thuê bao của mình.
Người sử dụng vẫn có thể quay số bình thường mà không cần có bất kỳ thao tác nào khác trong việc quay số đến thuê bao đã chuyển mạng.
Mục tiêu của việc chuyển mạng giữ nguyên số nhằm mục đích giúp người dùng được lựa chọn nhà mạng cung cấp dịch vụ tốt hơn.
Mà không phải lo lắng về vấn đề đổi số thuê bao mới, đặc biệt là những thuê bao được coi là số đẹp.
Đối với các nhà mạng, điều này sẽ đem đến cơ hội có thể thu hút thêm các thuê bao mới.
Nhất là các nhà mạng có vùng phủ sóng tốt, có chất lượng dịch vụ và chăm sóc khách hàng tốt.
Trong khi đó, đối với các cơ quan quản lý, việc triển khai dịch vụ chuyển mạng giữ số sẽ giúp gia tăng hiệu quả sử dụng tài nguyên kho số di động.
Góp phần giảm thiểu hiện tượng sim giác và thêm công cụ điều tiết quản lý thị trường.
Ngoài cái mong muốn được sử dụng cái dịch vụ thì người dân, người sử dụng còn mong muốn về cái chất lượng của cái dịch vụ của mình phải tốt.
Đứng ở góc độ là cái chất lượng của cuộc gọi.
Góc độ vùng phủ sóng, góc độ của cái cước phí phải chi trả.
Và khi đó thì các nhà mạng phải cạnh tranh với nhau.
Các thuê bao khi muốn chuyển mạng giữ nguyên số chỉ cần đến nhà mạng mà mình muốn chuyển tới.
Làm các thủ tục theo yêu cầu và thanh toán cước phí chuyển mạng cho doanh nghiệp muốn chuyển đến.
Đối với nhà mạng cũ, người dùng chỉ phải thanh toán cước nợ với doanh nghiệp chuyển đi.
Do cái dịch vụ chuyển mạng này nó ảnh hưởng đến tất cả các cái doanh nghiệp di động.
Cũng như là tất cả các cái doanh nghiệp điện thoại cố định, các doanh nghiệp mà cung cấp dịch vụ nội dung.
Do vậy cái việc thử nghiệm trong thời gian qua cũng đã được tiến hành.
Đến nay thì có thể nói rằng là cái việc thử nghiệm đã hoàn tất và sẵn sàng cung cấp dịch vụ.
Dịch vụ chuyển mạng được cung cấp thông qua sự phối hợp của các nhà mạng với Trung tâm Chuyển mạng Quốc gia.
Khi chủ thuê bao muốn chuyển từ nhà mạng A sang nhà mạng B, họ sẽ gửi yêu cầu đến nhà mạng B.
Nhà mạng B sẽ gửi tiếp yêu cầu tới trung tâm chuyển mạng.
Sau đó, trung tâm chuyển mạng sẽ chuyển tiếp yêu cầu về nhà mạng A.
Để nhà mạng A xác thực thông tin thuê bao và phản hồi lại cho trung tâm về việc chấp thuận hoặc từ chối yêu cầu chuyển mạng.
Sau khi nhà mạng A phản hồi, trung tâm sẽ thông báo lại cho nhà mạng B.
Nếu yêu cầu được chấp thuận, nhà mạng B sẽ thông báo lại lịch trình chuyển mạng.
Cuối cùng, trung tâm chuyển mạng sẽ lần lượt yêu cầu nhà mạng A ngắt dịch vụ.
Nhà mạng B kết nối dịch vụ cho chủ thuê bao di động.
Mọi thông tin của chủ thuê bao.
Và thông tin về giao dịch chuyển mạng sẽ được lưu trữ tại cơ sở dữ liệu của Trung tâm Chuyển mạng Quốc gia.
Và gửi tới cơ sở dữ liệu của các doanh nghiệp viễn thông di động nhằm mục đích đối soát. Thực ra thì cái trung tâm chuyển mạng này thì nó cũng rất là quan trọng trong cái việc phát triển dịch vụ chuyển mạng giữ nguyên số. Thế nhưng cái trung tâm chuyển mạng này thì cũng không phải là một cái trung tâm mà có tất cả các cái cơ sở dữ liệu của tất cả các cái nhà mạng. Bởi vì sao? Bởi vì là trung tâm chuyển mạng.
Tức là chỉ giữ các cái cơ sở dữ liệu của những thuê bao nào chuyển mạng.
Ngay khi biết thông tin triển khai dịch vụ chuyển mạng giữ nguyên số.
Anh Tấn là một chủ thuê bao di động rất mong chờ sẽ lựa chọn được nhà mạng có dịch vụ tốt nhất.
Là người có nhu cầu cao về việc sử dụng các dịch vụ giải trí, đọc tin tức, truy cập mạng xã hội.
Nên lựa chọn ưu tiên đầu tiên của anh Tấn là nhà mạng có chương trình khuyến mại hấp dẫn.
Và dịch vụ dữ liệu với cước phí rẻ, tốc độ truy cập nhanh.
Cái số của mình nó là số làm ăn hoặc là số bạn bè đã biết hết rồi.
Nếu mà bây giờ mà chuyển như thế này thì cực kỳ là tiện lợi.
Điểm chung dễ nhận thấy của các thuê bao di động là họ đều tỏ ra rất hào hứng.
Khi dịch vụ chuyển mạng giữ nguyên số được triển khai.
Nếu bây giờ mà được cho chuyển đổi theo cái hình thức như vậy.
Thì nó rất là linh động và rất là hài hòa cho khách hàng.
Ngay sau khi Bộ Thông tin và Truyền thông phê duyệt đề án chuyển mạng giữ số tại Việt Nam.
Thì các nhà mạng lớn đã xây dựng.
Và hoàn thiện các hệ thống cần thiết như cổng truyền mạng.
Hệ thống cơ sở dữ liệu để sẵn sàng cho việc chuyển đổi này.
Là một trong ba nhà mạng lớn sẽ tham gia triển khai dịch vụ chuyển mạng giữ số.
Vinaphone đã tích cực triển khai dịch vụ này.
Cũng như đưa ra những giải pháp hỗ trợ tốt nhất cho khách hàng muốn chuyển mạng.
Ngoài đăng ký chuyển mạng tại phòng giao dịch của nhà mạng.
Khách hàng cũng có thể đăng ký chuyển mạng qua website hoặc qua ứng dụng trên điện thoại di động.
Ngoài ra, Vinaphone cho biết sẽ áp dụng đúng mức giá cước.
Theo quy định của Bộ Thông tin Truyền thông quy định là không quá 60.000 cho một lần chuyển đổi.
Bao gồm cả phí hòa mạng và sim.
Về mặt kỹ thuật thì chúng tôi có rất nhiều các công tác thực hiện kỹ thuật.
Chúng tôi phải có những cái công tác triển khai các cái phần tử mạng mới.
Có những công tác xây dựng những cái ứng dụng cung cấp dịch vụ cho khách hàng.
Và chúng tôi cũng phải chuẩn bị và.
Thực hiện các công tác đào tạo cũng như là diễn tập cho nhân viên.
Triển khai dịch vụ chuyển mạng giữ số là thách thức.
Nhưng cũng là cơ hội cho các nhà mạng thu hút thêm khách hàng.
Cùng với nỗ lực cải tiến nhằm giữ chân những khách hàng lâu năm.
Thời gian qua, song song với việc chuẩn bị về mặt hạ tầng và con người.
Các nhà mạng đã có chính sách ưu đãi, chăm sóc khách hàng.
Đa dạng hóa chương trình chăm sóc khách hàng thân thiết.
Để đáp ứng nhu cầu dung lượng ngày một tăng.
Các nhà mạng đã triển khai phủ sóng toàn quốc mạng lưới 4G với tốc độ cao và ổn định.
Chỉ tính riêng nhà mạng Mobile Phone, tỷ lệ truy cập thành công đã đạt 99%.
Độ sẵn sàng của mạng vô tuyến trên 99.
Thời gian khi truy cập dịch vụ trung bình chỉ là 1,85 giây.
Chúng tôi đều nhận thấy rằng là dịch vụ chuyển đổi số đem lại rất nhiều lợi ích cho khách hàng.
Cũng như cho cộng đồng.
Thứ nhất thì một cái rõ ràng là khách hàng có thể có nhiều lựa chọn hơn.
Cái thứ hai là khi mà cái rào cản chuyển mạng.
Phải chuyển số nó không còn.
Thì buộc các nhà mạng phải tập trung nhiều hơn.
Và công tác nâng cao chất lượng dịch vụ chăm sóc khách hàng.
Hiện Mobile Phone, Vinaphone và một số nhà mạng khác cho biết.
Cũng đã bổ sung thêm nhân lực và hệ thống tại các điểm giao dịch.
Phục vụ nhu cầu khách hàng.
Các nhà mạng này cũng sẽ mở thêm các điểm lưu động.
Tại khu vực đông dân cư, khu thương mại để đáp ứng nhu cầu khách hàng.
Theo dự kiến, đến ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Sẽ hoàn thành việc chuyển mạng giữ nguyên số.
Đối với toàn bộ các thuê bao của bốn nhà mạng.
Mình hoàn thiện công tác chăm sóc khách hàng, hoàn thiện cái việc đầu tư các cái hạ tầng của viễn thông để phục vụ và nâng cao chất lượng phục vụ khách hàng. Một lưu ý với các chủ thuê bao là không phải thuê bao nào.
Cũng có thể thực hiện dịch vụ chuyển mạng giữ nguyên số.
Nếu thuê bao không có thông tin rõ ràng.
Các thông tin đăng ký thuê bao không chính xác.
Thuê bao sử dụng sim không chính chủ hoặc sim chưa đăng ký.
Thuê bao đang nợ cước hoặc đang thay đổi chủ sở hữu.
Sẽ không được xét duyệt cho việc chuyển mạng giữ số.
Nếu như mà thuê bao có nhu cầu sang tên chuyển chủ.
Thì cái chuyện đấy rất là bình thường, giống như là anh đang ở mạng gốc.
Nhưng nếu như mà cái thuê bao đó trong cái quá trình hoạt động của mình.
Mà bị vi phạm và bị thu hồi sim.
Thì cái sim đấy, cái số đấy là phải chuyển về nhà mạng gốc.
Nhà mạng gốc là nhà mạng đầu tiên.
Với việc đem lại nhiều lợi ích cho cơ quan quản lý.
Thúc đẩy sự cạnh tranh và nâng cao năng lực cho các doanh nghiệp viễn thông.
Và đảm bảo quyền lợi của người tiêu dùng.
Tại nhiều quốc gia, dịch vụ chuyển mạng giữ nguyên số.
Được coi là một dịch vụ viễn thông cơ bản.
Hiện dịch vụ này đã có mặt tại 110 quốc gia trên thế giới.
Và Việt Nam là nước thứ tư trong khu vực Đông Nam Á triển khai.
và việt nam là nước thứ tư trong khu vực đông nam á
nguyên số sau thái lan malaysia và singapore